Thời gian qua tại Hà Nội xảy ra nhiều vụ cướp có tính chất manh động.
Điều đáng nói là hầu hết thủ phạm gây án trong những vụ cướp trên đều quen nhau qua nhóm, cộng đồng.
Rủ nhau làm liều trên mạng xã hội Facebook, sau đó tập hợp lại để cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là thực trạng đáng báo động và cho thấy một mặt trái khác của mạng xã hội.
Đang ảnh hưởng nghiêm trọng thế nào đến đời sống xã hội?
Rủ nhau đi cướp ngân hàng, rủ nhau buôn bán tiền giả.
Những dòng trạng thái về những ý tưởng điên rồ không khó để bắt gặp ở những cộng đồng, hội nhóm như thế này.
Hội những người vỡ nợ muốn làm liều hay nhóm túng quẫn làm liều.
Đang thu hút một lượng rất lớn người tham gia, lên tới hàng ngàn người.
Bản thân tôi không đồng ý với những hội nhóm như vậy.
Và khi vào đấy thì nó rất là tạo ra những cái mất trật tự an toàn xã hội và tệ nạn kích động nhau.
Có thể là có thể khi mình.
Bản thân mình chưa có một cái ý định nào về cái việc phạm pháp cả.
Nhưng mà khi vào những hội nhóm như thế mình sẽ bị rủ dê.
Mình sẽ bị cộng với cả cái hoàn cảnh của mình.
Thì cái thúc đẩy cái việc mà hành vi phạm tội của mình nó cao hơn.
Tại mạng xã hội thì rất chỉ cần một cái sự việc nhỏ thôi.
Mà khi có hiệu ứng đám đông trên mạng xã hội thì nó sẽ thành một sự việc rất lớn.
Và cụ thể thì những lời rủ rê trên hội nhóm này đã thành hiện thực.
Mới đây nhất, khoảng 9 h 30 phút ngày 7 tháng 3.
Hai đối tượng nam giới mặc áo mưa, bịt mặt đeo khẩu trang, găng tay, điều khiển xe máy không biển kiểm soát.
Giả dạng khách hàng đến ngân hàng Vietinbank tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội để giao dịch.
Khi đến lượt, một đối tượng đã rút súng đe dọa bảo vệ.
Đối tượng còn lại dùng dao uy hiếp và yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền, cướp đi hơn 530 triệu đồng.
Hay vụ cướp cửa hàng điện thoại do ba đối tượng tại Linh Đàm, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 8 tháng 1 trước đó. Các đối tượng này đều không cùng địa bàn cư trú.
Nhưng lại kết nối với nhau qua những hội nhóm trên mạng xã hội.
Đây là minh chứng cụ thể nhất cho sự nguy hiểm và những ảnh hưởng tiêu cực của những hội nhóm kiểu này đến đời sống xã hội.
Công tác điều tra cũng gặp phải một số những khó khăn do hai đối tượng trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Thì đã có dự mưu từ trước, có sự bàn bạc chuẩn bị kỹ lưỡng từ ban đầu trong một thời gian dài.
Do vậy là các đối tượng đã chuẩn bị công cụ phương tiện để hoạt động phạm tội một cách chú đáo.
Đây là một cái tình trạng rất đáng báo động.
Nếu như chúng ta không có sự phát hiện một cách kịp thời và cái việc xử lý đối tượng này không đủ sức răn đe.
Thì có thể sẽ là những cái cơ sở để cho tiếp tục các cái hội nhóm khác được thành lập.
Thậm chí là các đối tượng đã tham gia vào trong các hội nhóm sẽ thực hiện một cách.

Và chính vì vậy mà có thể thấy rằng cái nguy cơ ở đây, nếu như chúng ta không có sự tuyên truyền phổ biến một cách rộng rãi.
Cũng như là sự quản lý một cách chặt chẽ hơn nữa đối với các hội nhóm được thành lập trên mạng xã hội trong thời gian tới.
Thì rất có thể sẽ là cái nơi tiềm tàng cho các cái đối tượng để mà thực hiện, để mà tìm kiếm, mở rộng thêm các cái đồng phạm.
Trong thời gian tới khi mà thực hiện các hành vi phạm tội khác nhau.
Theo luật hiện hành, những hành vi lợi dụng không gian mạng để rủ dê, cổ súy.
Kích động bạo lực như thế này có thể bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Nghiêm trọng hơn, nếu nội dung kích động lôi kéo này được thực hiện.
Người đăng tải các nội dung kích động còn bị quy trách nhiệm là đồng phạm trong vụ việc.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm soát hoạt động của các hội nhóm kiểu này trên mạng xã hội.
Kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần cẩn trọng trước mỗi nội dung đăng tải hoặc tiếp nhận trên internet.
Đừng vì một phút bốc đồng mà tự đẩy mình vào vòng lao lý.